Thưa quý vị, chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thể hiện sự coi trọng và quan tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và thực chất vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Có thể nói Việt Nam và Nhật Bản là hai đất nước cùng nằm ở châu Á Thái Bình Dương. Sự tin cậy về chính trị, sự tương đồng về văn hóa giữa hai dân tộc cũng như những thành quả đầy ấn tượng từ sự hợp tác giữa hai nước trong suốt hơn 40 năm qua là nền tảng vững chắc và là động lực mạnh mẽ để đưa quan hệ Việt Nam Nhật Bản tiếp tục phát triển lên một tầm cao mới, hướng tới tương lai của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Biết, trân trọng và tin cậy lẫn nhau được coi là một viên ngọc quý trong quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản đã có nền móng từ những cuộc gặp gỡ đầu tiên vào năm 1966 trước khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Không chỉ duy trì quan hệ tốt đẹp với Đảng Cộng sản Nhật Bản, Việt Nam cũng thể hiện sự tôn trọng thể chế chính trị của Nhật Bản, hợp tác ngày càng sâu rộng với Đảng NDP cầm quyền, tạo cơ sở chính trị ổn định và vững chắc cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Hiện tại, mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản được đánh giá là đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1973 đến nay.
Nhật Bản là nước đầu tiên trong nhóm nước G7 đón Tổng Bí thư Việt Nam đến thăm vào năm 1995, thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam năm 2009, công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam năm 2011 và đặc biệt hai bên đã đạt khuôn khổ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á năm 2014. Từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1973 đến nay, đặc biệt là trong khoảng 3 thập kỷ vừa qua, cái sự phát triển nhanh.

Cuối tháng 11 năm 2016, Nhật Bản có 3.242 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài còn hiệu lực tại Việt Nam, với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt hơn 42 tỷ đô la.
Sự phát triển không chỉ thể hiện bằng những con số tăng trưởng mà còn thể hiện qua chất lượng của những lĩnh vực hợp tác ngày càng thiết thực và gắn với nhu cầu phát triển bền vững của Việt Nam.